Tại thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 20 năm tái lập tỉnh Vĩnh Phúc.
Và đón nhận huân chương lao động hạng nhất.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tham dự lễ kỷ niệm.
Cùng dự còn có nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Võ Văn Thưởng, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Ngô Xuân Lịch, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Tỉnh Vĩnh Phúc được tái lập và hoạt động từ ngày 1 tháng 1 năm 1997, sau 29 năm hợp nhất với tỉnh Phú Thọ.
Là tỉnh nằm trong khu vực đồng bằng châu thổ sông Hồng.
Có vị trí chiến lược quan trọng trong lịch sử đấu tranh dựng nước và giữ nước của dân tộc ta.
Từ một tỉnh thuần nông khi mới tái lập khó khăn, thiếu thốn về mọi mặt.
Thu ngân sách chỉ đạt xấp xỉ 100 tỷ đồng.
Đến nay, Vĩnh Phúc đã trở thành một trong những tỉnh có tốc độ tăng trưởng kinh tế cao.
Và có đóng góp cho ngân sách trung ương.
Năm 2009, thu ngân sách trên địa bàn vượt qua mốc 10.000 tỷ đồng.
Và đến năm 2014 vượt trên 20.000 tỷ đồng.
Ước thực hiện năm 2016 đạt 30,8 nghìn tỷ đồng, gấp 280 lần so với năm 1997.
Cùng với đó, lĩnh vực văn hóa xã hội có chuyển biến mạnh mẽ.
Ngành giáo dục và đào tạo không ngừng phát triển cả về quy mô và chất lượng giáo dục.
Cơ sở vật chất, trang thiết bị trường học được tăng cường.
Vĩnh Phúc là tỉnh thứ 5 của toàn quốc được công nhận đạt chuẩn phổ cập mẫu giáo 5 tuổi vào năm 2000.
Và đạt phổ cập tiểu học mức độ 2 năm 2015.
Tại buổi lễ, ghi nhận những thành tựu mà Vĩnh Phúc đã đạt được.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đã trao huân chương lao động hạng nhất tặng Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc.